Tính từ 18 h 29 tháng 8 đến 6 h ngày 30 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.040 ca.
Trong tổng số 1.040 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 677 ca, số ca còn đang điều trị là 331 ca, số ca tử vong là 32 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 54.392 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.212 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 14.103 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 39.077 người.